Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao cho biết đã nhận được bản kết luận điều tra của Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đề nghị truy tố 14 bị can trong vụ án Tổng công ty Viễn thông Mobile Phone.
Mua 95% cổ phần của công ty cổ phần nghe nhìn toàn cầu AVG.
Kết luận điều tra nêu rõ, trong số các bị can, bị can Nguyễn Bắc Son bị đánh giá là đóng vai trò.
Chủ mưu cầm đầu thực hiện hành vi phạm tội.
Cụ thể, bị can Nguyễn Bắc Son lợi dụng chức vụ quyền hạn vì động cơ mục đích cá nhân.
Quyết liệt chỉ đạo nhân viên dưới quyền làm trái quy định, ban hành quyết định phê duyệt dự án đầu tư.
Khi chưa có quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư của Thủ tướng Chính phủ.
Dẫn đến việc Mobile Phone phải tổ chức thực hiện ký hợp đồng chuyển nhượng cổ phần với AVG.
Gây thiệt hại 6.475 tỷ đồng.
Ngoài ra, ông Nguyễn Bắc Son là người có chức vụ quyền hạn.
Chỉ đạo ra quyết định phê duyệt đầu tư dự án trái pháp luật.
Nhận 3 triệu đô la Mỹ, tương đương được hơn 66,4 tỷ đồng.
Từ Phạm Nhật Vũ, hành vi của Nguyễn Bắc Son đã phạm vào tội nhận hối lộ.
Đối với bị can Phạm Nhật Vũ, với vai trò là Chủ tịch Hội đồng Quản trị AVG.
Là đại diện giao dịch bán 95% cổ phần AVG.
Vì mong muốn bán được cổ phần AVG nên đã đề nghị các bị can.
Nguyễn Bắc Son, Trương Minh Tuấn, Cao Duy Hải, Lê Nam Trà.
Là những người có chức vụ quyền hạn để dự án sớm hoàn thành.
Quá trình đàm phán, Vũ không hứa hẹn sẽ đưa tiền.
Sau khi hoàn thành việc ký hợp đồng thanh toán tiền, Phạm Nhật Vũ đã đưa tiền cho 4 cá nhân trên.
Hành vi của bị can Phạm Nhật Vũ đã phạm vào tội đưa hối lộ.